Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu trung bình mỗi năm tăng 5 hectare mảng xanh đô thị.
Đây là mục tiêu trong kế hoạch xây dựng thành phố xanh thân thiện môi trường giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Trong thời gian đó, tp hcm đặt chỉ tiêu 100% tuyến đường có vỉa hè ổn định.
Có quy mô từ 3 mét trở lên được trồng cây xanh, đầu tư xây dựng 150 hectare đất công viên.
Chỉ tiêu cây xanh đô thị đạt 0,65 m2 trên người.
Mỗi phường, xã, thị trấn, cơ quan, công sở, bệnh viện, trường học có công trình phát triển mảng xanh phù hợp với điều kiện từng địa phương, đơn vị.
Trong năm 2020, thành phố sẽ tiếp tục xử lý, chuyển hóa những điểm ô nhiễm do tồn động rác thải thành các công viên, mảng xanh.
Công trình phục vụ cộng đồng, tăng tối thiểu 15 hectare đất công viên, mảng xanh công cộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, diện tích đất công viên bình quân mới đạt 0,49 m2 trên người.
Diện tích cây xanh đô thị mới chỉ đạt 0,5 m2 trên người.